Thường trực Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Sở Xây dựng Hà Nội về kết quả thực hiện chức năng nhiệm vụ của Sở và ngành xây dựng năm hai nghìn.
Định hướng nhiệm vụ giải pháp trong năm 2021 và giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội chủ trì buổi làm việc.
Nhìn lại 5 năm thực hiện chức năng, nhiệm vụ quản lý nhà nước của Sở Xây dựng.
Đã góp phần giúp thành phố Hà Nội ngày càng sáng, xanh, sạch đẹp, khang trang, văn minh và hiện đại hơn.
Tuy nhiên, đồng chí Vương Đình Huệ cho rằng Hà Nội còn tồn tại nhiều bất cập liên quan đến việc lát đá vỉa hè, công tác quản lý về thoát nước, xử lý nước thải.
Bên cạnh đó, vấn đề hạ ngầm kết hợp chỉnh trang đồng bộ hạ tầng đô thị, xử lý nước thải làng nghề, một số chính sách về giá, cơ chế khuyến khích đầu tư còn vướng.
Công tác vệ sinh môi trường tuy có nhiều chuyển biến nhưng vẫn là khâu yếu, chưa triển khai cơ giới hóa, đầu tư trang bị đầy đủ thiết bị quan trọng.
Tình trạng quá tải tại các khu xử lý rác tập trung chưa giải quyết rứt điểm vẫn để người dân bức xúc.
Công tác cải tạo, xây dựng trung cư cũ chưa có chuyển biến.
Bên cạnh việc giải quyết các vấn đề còn tồn tại nêu trên, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị Sở Xây dựng chọn ngay một số việc làm trong năm 2020.
Liên quan đến các vấn đề như công viên, cây xanh, chiếu sáng, môi trường, xây dựng khu nhà ở sinh viên tại Pháp Vân Cầu Giẽ.